Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng Phạm Văn Hội.
Chú tỉnh Nam Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Văn Hội đã lập và sử dụng tài khoản Facebook có tên Tràng Khờ để kết bạn.
Làm quen với một bạn gái sinh năm 1985, quê tỉnh Điện Biên.
Hiện đang trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Chiều ngày 11 tháng 8, chị Phượng và Phạm Văn Hội ghẹn gặp nhau tại phòng trọ của chị Phượng.
Tại phường Bích Đào.
Sau khi ăn cơm xong, Hội đã mượn hai điện thoại di động trị giá khoảng 9 triệu đồng của chị Phượng.
Và đi ra quán nước chè đầu ngõ để chờ.
Nhưng sau đó Hội đã mang hai điện thoại di động đi bán lấy tiền tiêu xài.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra còn xác định.
Với thủ đoạn trên, Phạm Văn Hội còn gây ra 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và 10 vụ ở địa bàn thành phố Hà Nội, Nam Định, Hải Dương.
Phạm Văn Hội đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.